Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới, cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật.
Mà mở cửa từng bước và có lộ trình, đưa sinh hoạt người dân từng bước về trạng thái bình thường mới, nhưng không phải mọi người đồng loạt ra đường. Hiệu trưởng trường Trung học cơ sở, Trung học phổ thông Thạnh An, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh ngày 30 tháng 9 đã đồng ý với ý kiến xin mở cửa trường ở xã Thạnh An.
Nhưng dời ngày đến trường, dự định sớm nhất là ngày 11 tháng 10.
Công nhân, chuyên gia, người đi khám chữa bệnh, người đến sân bay Tân Sơn Nhất ra nước ngoài.
Được tạo điều kiện di chuyển giữa thành phố Hồ Chí Minh và 5 tỉnh lân cận.
Phường tại hai quận Ninh Kiều và Cái Răng, thành phố Cần Thơ sẽ bắt đầu thực hiện chỉ thị 15.
Từ 12 giờ ngày hôm nay, sau hơn 2 tháng áp dụng chỉ thị 16.
Người dân thành phố Đà Nẵng đã được đi tắm biển trở lại.
Khi đi, người dân đều đem theo điện thoại để quét mã QR.
Chấp hành các quy định trong những ngày đầu thành phố Đà Nẵng nới lỏng nhiều hoạt động.
Quảng Nam đang xây dựng phương án trình Thủ tướng, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Để xin phép được đón khách quốc tế sau thời gian thí điểm tại Phú Quốc.
Đại tá Trần Tiến Đạt, Phó Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
Gần đây có hiện tượng người dân, công nhân lao động trên địa bàn tụ tập đông người để về quê tự phát.
Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai Nguyễn Hồng Lĩnh cho biết.
Ông nhận được nhiều phản ánh của người dân nói rằng tại một số chốt kiểm soát COVID-19 có tiêu cực.
Cụ thể là đưa tiền thì cho qua, còn không kiếm đủ chuyện gây khó dễ.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ xuất quân lực lượng tuần tra.
Kiểm soát hỗn hợp hay còn gọi là tổ công tác đặc biệt 363 nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Thời gian nới lỏng giãn cách xã hội. Tổ công tác đặc biệt 363 bao gồm cảnh sát giao thông, cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, cảnh sát cơ động phối hợp với một số đơn vị thực hiện tuần tra 24 trên 24.
Nhằm kịp thời phát hiện, xử lý các vụ việc vi phạm, trấn áp các loại tội phạm.
Thượng tá Nguyễn Đình Dương, trưởng phòng Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt cho biết.
Trước tình hình thành phố nới lỏng các biện pháp giãn cách, các tổ công tác đặc biệt 363 xuất quân.
Sẽ phát huy, duy trì các kết quả đã đạt được.
Mặt khác, lực lượng này sẽ tập trung xử lý nghiêm các đối tượng nghiện hút, mua bán, sử dụng trái phép.
Các chất ma túy, trộm cắp, cướp giật, thanh thiếu niên lợi dụng nới lỏng giãn cách để đua xe trái phép.
Gây rối trật tự công cộng.
Bên cạnh đó, tổ công tác đặc biệt 363 sẽ phối hợp với các đơn vị chức năng.
Làm rõ hành vi vận chuyển hàng lậu, hàng cấm, lương thực thực phẩm kém chất lượng.
Số đối tượng làm giả giấy tờ, tài liệu, con dấu, đưa người xuất nhập cảnh trái phép.
Hoặc đưa người về các địa phương trái phép.
Cũng theo lãnh đạo Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt.
Qua hơn 3 tháng thực hiện giãn cách xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các tổ công tác đặc biệt 363 đã liên tục hoạt động, phối hợp với các lực lượng khác.
Phối hợp với các lực lượng khác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Cụ thể, lực lượng này đã phát hiện, xử lý 15 vụ phạm pháp với 17 đối tượng phạm tội.
Góp phần thực hiện tốt các nhiệm vụ vừa tham gia phòng chống dịch bệnh, vừa phòng chống tội phạm, đảm bảo tốt an ninh trật tự. Không phải ngay sau 30 tháng 9, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở cửa ồ ạt tất cả các hoạt động, mà mở cửa từng bước và có lộ trình, đưa sinh hoạt người dân từng bước trở về trạng thái bình thường mới, nhưng không.

Từ sau ngày 30 tháng 9, thành phố tiếp tục kiểm soát, điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Và từng bước nới lỏng giãn cách xã hội theo lộ trình tương ứng với diễn biến dịch bệnh.
Thành phố cũng yêu cầu người dân luôn nêu cao tinh thần cảnh giác.
Khi tham gia lưu thông sử dụng mã QR của ứng dụng VNeID và ứng dụng Y tế Hồ Chí Minh.
Có thể hiện lịch sử tiêm vaccine đến khi ứng dụng pc covid chính thức được đưa vào hoạt động.
Trường hợp không có mã qr, xuất trình giấy tờ chứng minh là f đã khỏi bệnh dưới 180 ngày.
Hoặc đã tiêm chủng ít nhất một mũi đối với loại vaccine tiêm hai mũi và ít nhất 14 ngày sau tiêm.
Khi được cơ quan chức năng yêu cầu.
Thành phố cũng yêu cầu người dân không tự ý đi lại giữa các tỉnh, thành phố khác.
Và không ra khỏi địa bàn tp hcm. Khi thực sự cần thiết sẽ có hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố yêu cầu các đơn vị đảm bảo hoạt động lưu thông hàng hóa giữa Tp hcm.
Với các địa phương được thuận lợi, phương tiện giao thông cá nhân chỉ được phép lưu thông trong phạm vi thành phố.
Shipper thực hiện theo hướng dẫn của Sở Công Thương. Hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.
Theo lộ trình phù hợp với kế hoạch của Bộ Giao thông Vận tải và quy định của Bộ Y tế.
Việc lưu thông liên tỉnh của các đối tượng ưu tiên, công vụ, công nhân, chuyên gia, người đi khám chữa bệnh.
Tổ chức vận chuyển người lao động về thành phố và các trường hợp cần thiết theo hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố cũng tăng cường kiểm soát lưu thông tại các chốt cửa ngõ giáp danh với các tỉnh.
Tiếp tục kiểm tra phương tiện, người tham gia lưu thông bằng mã QR và các công cụ nhận diện của từng ngành, lĩnh vực.
Thành phố vẫn tổ chức các chốt kiểm soát lưu động trong nội thành, không để xảy ra tình trạng tập trung đông người.
Và tránh ủn tắc giao thông tại các chốt kiểm soát.
Sau 30 tháng 9, không còn các chốt chặn nhưng vẫn tổ chức các chốt lưu động và tăng cường tuần tra, kiểm soát.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cũng cho biết, theo lộ trình mở cửa, trẻ em dưới 18 tuổi hiện nay không học ở trường.
Mà đang học online nên không cần thiết ra đường, các em cũng chưa được lưu thông bằng xe máy.
Ông Lê Hòa Bình nhấn mạnh, trẻ em là tài sản quốc gia, hiện nay chưa có vaccine cho trẻ em nên bà con cô bác không để các em ra đường.
Về chủ trương mở lại chợ truyền thống, bà Nguyễn Thị Kim Ngọc, Phó Giám đốc Sở Công Thương Tp Hcm cho biết.
Thành phố sẽ mở lại chợ truyền thống với điều kiện an toàn.
Vừa qua một số chợ đã hoạt động trở lại như ở Cần Giờ, Củ Chi, sau hôm nay các quận huyện sẽ có phương án mở lại các chợ.
Thầy Nguyễn Ngọc Bảo, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Trung học phổ thông Thạnh An, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm ngày 30 tháng 9 đã đồng ý với ý kiến xin mở cửa trường lại ở xã Thạnh An, nhưng dời lại ngày đến trường, dự định sớm nhất là ngày 11 tháng 10.
Theo thầy Ngọc, số học sinh lớp 6, lớp 9 và lớp 12 của trường là 131 học sinh với 5 lớp, trong đó khối 12 có 30 em trên một lớp.
Còn lớp còn lại chỉ hơn 20 em trên một lớp.
Với sĩ số này mà học trực tiếp trong các điều kiện đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19 thì trường không phải tách lớp, nhưng vẫn phải đảm bảo khoảng cách chỗ ngồi giãn cách.
Đi học trực tiếp lại, trường sẽ xây dựng thời khóa biểu chỉ một buổi trên một ngày. Các em học sinh vẫn phải kết hợp hình thức học trực tiếp và học từ xa.
Bao gồm hình thức học trực tuyến và tự học trên hệ thống.
Trường Trung học cơ sở Trung học phổ thông Thạnh An có số giáo viên, nhân viên đã được tiêm hai mũi vaccine đạt hơn 90%.
Số còn lại do đang kẹt tại các tỉnh, thành ngoài thành phố Hồ Chí Minh.
Trong khi đó, thầy Lê Hữu Bình, hiệu trưởng trường tiểu học Thạnh An, xã Thạnh An cho hay, trường đã xây dựng phương án theo bộ tiêu chí phòng chống dịch của Bộ Y tế.
Giáo viên 100% đã tiêm vaccine mũi 1, mũi 2, đạt 26 trên 30 người vì giáo viên mang thai.
Với tổng số 112 học sinh khối 1, 2, mỗi lớp hơn 20 em thì trường sẽ giãn cách chỗ ngồi cho các em, không tách chia lớp.
Trước đó, trường đã tiến hành tổng vệ sinh, phun khử khuẩn trường lớp, bàn ghế, dụng cụ học tập, phối hợp với lãnh đạo xã và trạm y tế xây dựng phương án.
Nếu lỡ học sinh nghi ngờ nhiễm, cán bộ giáo viên, nhân viên nhà trường phải làm gì, phân luồng hướng dẫn, bóc tách học sinh ra sao?
Năm học 2021-2022, xã đảo Thạnh An, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh có gần 600 học sinh gồm các trường.
Trường tiểu học Thạnh An, trường trung học cơ sở trung học phổ thông Thạnh An.
Như vậy, theo đề xuất học sinh phổ thông, khối lớp 1, 2, 6, 9, 12 đến trường thì chỉ có gần 250 em đi học lại.
Công nhân, chuyên gia, người đi khám chữa bệnh, người đến sân bay Tân Sơn Nhất ra nước ngoài được tạo điều kiện di chuyển giữa thành phố Hồ Chí Minh và năm tỉnh lân cận.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình gửi các địa phương dự thảo lấy ý kiến, phương án tổ chức giao thông.
Cho một số trường hợp có nhu cầu thường xuyên lưu thông giữa thành phố Hồ Chí Minh và năm tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Long An, Tây Ninh và Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo dự thảo, có 5 nhóm thường xuyên di chuyển gồm vận tải hàng hóa, đưa đón công nhân, chuyên gia, hoạt động công vụ, khám chữa bệnh và đưa đón đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Mỗi nhóm sẽ có các quy định cụ thể để được đi lại giữa các địa phương.
Trong đó, các phương tiện vận tải hàng hóa lưu thông đến và ngang qua thành phố Hồ Chí Minh phải có giấy nhận diện, có mã QR, xe đi qua thành phố không được dừng, đỗ.
Trừ trường hợp bất khả kháng như xe bị hỏng, sự cố kỹ thuật, sự cố sức khỏe của người trên xe.
Hoạt động đưa đón công nhân, chuyên gia do các doanh nghiệp tổ chức từ các tỉnh thành đến nhà máy ở tp hcm và ngược lại phải đáp ứng hai điều kiện.
Đã tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi thứ nhất đủ 14 ngày hoặc đã khỏi covid, kết quả xét nghiệm âm tính với ncov còn hiệu lực.
Xe đưa rước công nhân phải là ô tô khách từ 10 chỗ trở lên, xe chở chuyên gia là xe ô tô đến 9 chỗ.
Các doanh nghiệp cần xây dựng phương án đưa đón cụ thể, thông qua đơn vị đầu mối là ban quản lý khu chế xuất và công nghiệp.
Ban quản lý khu công nghệ cao, Ủy ban nhân dân quận, huyện, các hiệp hội để đăng ký phương tiện, lộ trình, thời gian hoạt động.
Gửi Sở Giao thông Vận tải làm thủ tục cấp giấy nhận diện.
Với chiều ngược lại, Sở Giao thông Vận tải tỉnh, thành phố cấp giấy nhận diện cho phương tiện của các đơn vị đưa đón công nhân.
Chuyên gia từ thành phố Hồ Chí Minh đến làm việc tại địa phương mình sau khi thống nhất phương án.
Tài xế đưa đón phải thực hiện nghiêm nguyên tắc một cung đường hai điểm đến, không được dừng đỗ dọc đường.
Trừ trường hợp khẩn cấp, mang theo danh sách và kiểm soát chặt chẽ người đi xe.
Nhóm công chức, viên chức của các tổ chức chính trị, xã hội, các sở ngành của các tỉnh, thành phố tham gia hoạt động công vụ trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Và ngược lại, di chuyển bằng ô tô phải đáp ứng ba điều kiện: tiêm vaccine mũi 1 đủ 14 ngày hoặc đã khỏi covid mười chín.
Kết quả xét nghiệm âm tính với ncov và giấy tờ liên quan hoạt động công vụ như thư mời, giấy giới thiệu của cơ quan.
Người dân từ các tỉnh đến tp hcm để khám bệnh, trừ trường hợp cấp cứu.
Phải có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với ncov còn hiệu lực trong vòng 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu.
Và đảm bảo một trong hai điều kiện: giấy chuyển viện hoặc giấy hẹn tái khám của bệnh viện tại tp hcm.
Xác nhận của chính quyền địa phương, cấp phường xã cho phép di chuyển lên tp hcm để khám chữa bệnh.
Giấy xác nhận cần thể hiện đầy đủ thông tin về người đi khám bệnh, người điều khiển phương tiện và phương tiện.
Người đi đến sân bay Tân Sơn Nhất thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải, công văn 8272 ngày 11 tháng 8.
Và công văn 8573 ngày 18 tháng 8 về đưa hỗ trợ người có vé máy bay đi nước ngoài đến cảng hàng không quốc tế.
Trong đó phải đảm bảo tối đa 4 người đi một xe, gồm một hoặc hai lái xe, hai người có vé máy bay ra nước ngoài cùng chuyến bay.
Sau 30 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục duy trì các chốt kiểm soát tại khu vực cửa ngõ thành phố.
Lực lượng chức năng sẽ kiểm soát phương tiện vận tải hàng hóa và xe đưa rước công nhân, chuyên gia.
Thông qua giấy nhận diện có mã QR, khai báo trên địa chỉ vận tải drvn.gov.vn.
Hoặc mã QR khai báo trên địa chỉ suckhoe.dâncưquốcgia.gov.vn hoặc ứng dụng VNeID.
Chín phường tại hai quận Ninh Kiều và Cái Răng, thành phố Cần Thơ sẽ bắt đầu thực hiện chỉ thị 15 từ 12 giờ ngày hôm nay.
Sau hơn 2 tháng áp dụng chỉ thị 16.
Ông Trần Việt Trường, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Ký văn bản về việc thực hiện chỉ thị 15 trên toàn địa bàn thành phố.
Chín phường sau cùng áp dụng chỉ thị 16 trong tuần qua gồm An Hòa, An Khánh, Cái Khế, Hưng Lợi, Tân An, Xuân Khánh.
Ở quận Ninh Kiều và Hưng Phú, Phú Thứ, Tân Phú ở quận Cái Răng sẽ thực hiện chỉ thị 15 bắt đầu từ 12 giờ ngày 30 tháng 9 đến khi có thông báo mới.
Thành phố Cần Thơ thực hiện phòng chống dịch Covid-19 theo chỉ thị 16 từ ngày 12 tháng 7.
Sau đó, nhiều địa bàn đã được giãn cách theo chỉ thị 15 trong tuần trước.
Trừ 9 phường nêu trên.
Như vậy, từ 12 h ngày 30 tháng 9, toàn địa bàn thành phố Cần Thơ đã thực hiện chỉ thị 15.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ giao Ủy ban Nhân dân quận huyện khi phát hiện các ổ dịch trong cộng đồng.
Thì quyết định giãn cách xã hội, phong tỏa, cách ly y tế ở phạm vi nhỏ nhất, hẹp nhất có thể.
Và áp dụng các biện pháp thích ứng với từng cấp độ theo quy định của Bộ Y tế.
Người dân thành phố Đà Nẵng được đi tắm biển trở lại.
Khi đi, người dân đều đem theo điện thoại để quét mã QR, chấp hành các quy định trong những ngày đầu thành phố Đà Nẵng nới lỏng nhiều hoạt động.
Người dân thành phố Đà Nẵng hào hứng đi tắm biển trở lại sau thời gian dài thực hiện các biện pháp giãn cách.
Phòng chống dịch COVID-19 cùng một thay đổi nhỏ trong nếp sống thường nhật, đó là quét mã QR để đi tắm biển.
Theo quy định của chính quyền thành phố Đà Nẵng, cho phép người dân được tắm biển từ 4 giờ 30 đến 6 giờ 30 và phải rời đi ngay.
Không tập trung đông người trên bãi biển, cấm tụ tập vui chơi, ăn uống, bán hàng rong tại bãi biển.
Giữ khoảng cách ít nhất 1 mét với người khác, đeo khẩu trang trước và ngay sau khi tắm biển.
Đặc biệt, Ban quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển khu du lịch Đà Nẵng yêu cầu mọi người phải quét mã QR.
Trước khi vào các khu giữ xe, sử dụng các dịch vụ ven biển để đảm bảo các quy định phòng chống dịch.
Một người dân trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng cho biết, đối với người dân Đà Nẵng.
Khi tắm biển trở lại ai nấy đều hào hứng vì người ta quen với việc tập thể dục, tắm biển rồi.
Việc Ban Quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng thực hiện quét mã QR.
Việc kiểm soát người xuống biển là một biện pháp hiệu quả nhằm chống COVID-19.
Tuy nhiên, việc quét mã QR trong ngày đầu tiên cho phép tắm biển trở lại.
Vẫn chưa giám sát hết người đi tắm biển tự do, không gửi xe.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Quảng Nam đang xây dựng phương án trình Thủ tướng, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Để xin phép được đón khách quốc tế sau khi thực hiện thí điểm tại Phú Quốc.
Ông Nguyễn Thanh Hồng, Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Quảng Nam cho biết.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh đã thống nhất đề xuất Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch về việc trình Thủ tướng.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho phép địa phương được đón khách quốc tế.
Sau khi thực hiện thí điểm tại Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đề xuất này nhằm từng bước khôi phục lại các hoạt động của ngành du lịch, dịch vụ.
Góp phần đảm bảo an sinh xã hội, quảng bá điểm đến Quảng Nam, điểm đến an toàn và hấp dẫn.
Ông Hồng cho biết đã xây dựng phương án mở cửa đón khách du lịch quốc tế theo yêu cầu của lãnh đạo tỉnh.
Đặc biệt là đảm bảo các yêu cầu về đối tượng tiêm phủ vaccine, quy trình đón, phục vụ khách, thị trường khách mục tiêu.
Phương án xử lý sự cố y tế khi phát sinh.
Nếu tỷ lệ tiêm vaccine phòng COVID-19 cho dân đạt tỷ lệ 70% thì địa phương sẵn sàng mở cửa đón khách du lịch.
Giữa tháng 10 tới, địa phương sẽ tổ chức hội nghị du lịch.
Trước mắt, tỉnh sẽ đón khách nội địa rồi mới tính tới khách quốc tế.
Trước đó, Phú Quốc được Thủ tướng đồng ý là địa phương thí điểm đón khách quốc tế từ tháng 10 năm 2021.
Tuy nhiên đến nay, thành phố cũng đang e ngại vì tỷ lệ dân số được tiêm vaccine mũi 1 còn thấp.
Đại tá Trần Tiến Đạt, Phó Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
Gần đây có hiện tượng người dân, công nhân lao động trên địa bàn tụ tập đông người để về quê tự phát.
Trước đó, có khoảng 70 công nhân của các huyện Trảng Bom, Vĩnh Cửu và thành phố Biên Hòa.
Đi xe máy đến chốt kiểm soát tại cầu Hóa An, thành phố Biên Hòa để về quê tự phát.
Lực lượng chức năng sau đó đã giữ lại, đề nghị ba địa phương lên nhận người về.
Đến gần 21 giờ tối cùng ngày, còn khoảng 30 người chưa về nên được bố trí nơi ở để tiếp tục xử lý.
Trước đó, khoảng 200 công nhân người Chăm tại địa bàn huyện Vĩnh Cửu cũng tụ tập khăn gói sẵn sàng về quê tự phát.
Chính quyền địa phương đã đến hiện trường và vận động nhiều giờ liền, người dân mới chấp nhận ở lại.
Ông Nguyễn Văn Thuộc, Bí thư huyện ủy Vĩnh Cửu cho biết, qua làm việc với đại diện nhóm công nhân trên.
Nguyên nhân nhóm công nhân muốn về quê là do tháng 7 nghỉ hè, họ đón con vào chơi rồi mắc kẹt.
Giờ muốn đưa con về quê đi học lại.
Ông Thuộc cho biết đã trao đổi với lãnh đạo tỉnh Ninh Thuận về việc tiếp nhận 200 công nhân người Chăm về địa phương.
Nhưng chưa được.
Phía Ninh Thuận lý giải, bình quân mỗi ngày tiếp nhận 200 đến 300 người từ các tỉnh phía Nam về.
Gây áp lực cho địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Do đó, lãnh đạo tỉnh Ninh Thuận mong Đồng Nai hỗ trợ.
Động viên bà con tiếp tục ở lại, hết dịch rồi trở về sau.
Đánh giá vấn đề này, Đại tá Đạt cho rằng đang có làn sóng kéo về quê tự phát.
Và nhiều công nhân lao động đang trông chờ sau 30 tháng 9 mở cửa sẽ đi về quê.
Do đó, ông đã đề xuất các huyện, thành phố đông công nhân lao động chú ý.
Các khu nhà trọ, ưu tiên tiêm vaccine và làm tốt công tác an sinh ở khu vực này.
Sớm tạo điều kiện cho người lao động đi làm lại, vận động chủ trọ giảm tiền thuê phòng, tiền điện nước.
Đồng thời đề nghị Sở Lao động Thương binh và Xã hội Đồng Nai liên hệ các tỉnh bạn.
Để sắp xếp đưa công nhân lao động có nhu cầu về quê an toàn, đảm bảo phòng chống dịch.
Ông Nguyễn Hồng Lĩnh, Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai cho rằng việc người dân muốn về quê là nguyện vọng chính đáng.
Nên phải quan tâm, cố gắng vận động người dân ở lại là quan trọng nhất.
Bên cạnh đó, ông Lĩnh cho rằng do đời sống khó khăn, mất việc nên người dân mới muốn bỏ về quê.
Khi trở lại trạng thái bình thường mới, nếu người dân được đi làm thì sẽ gắn bó trở lại.
Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai yêu cầu công an, quân đội kiểm tra các chốt kiểm soát covid mười chín.
Có xảy ra tình trạng tiêu cực gây khó dễ cho dân hay không.
Tại cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai.
Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai Nguyễn Hồng Lĩnh cho biết ông nhận được phản ánh của dân nói rằng.
Tại một số chốt kiểm soát Covid-19 có tiêu cực, cụ thể là đưa tiền thì cho qua.
Còn không kiếm đủ chuyện gây khó dễ.
Ông Lĩnh đã ngay lập tức yêu cầu lực lượng công an có thể mang thường phục.
Đi xe biển số trắng kiểm tra xem thông tin có đúng không.
Cũng tại cuộc họp, ông Nguyễn Hồng Lĩnh nói rằng dù công tác an sinh ở Đồng Nai làm tốt rồi.
Nhưng vẫn còn nhiều người thuộc diện hỗ trợ ảnh hưởng Covid-19 theo nghị quyết 68 nhưng chờ mãi không thấy.
Trong khi những người khác sống cạnh bên thì đã được nhận, khiến họ ấm ức.
Ông Lĩnh cũng cho hay người dân gọi đến cho ông kể là họ lên khu phố xin đơn để viết nộp.
Nhưng khu phố không cho, chặn ngay từ cơ sở.
Theo số liệu của Sở Lao động Thương binh Xã hội Đồng Nai, đến nay toàn tỉnh đã phê duyệt hỗ trợ bị ảnh hưởng.
Quả Covid-19 cho hơn 300.000 người với số tiền gần 600 tỷ đồng.
Sắp tới dự kiến tăng khoảng 300.000 người nữa.
Vì Đồng Nai vừa bổ sung thêm nhiều ngành nghề vào danh sách được hỗ trợ. Bản tin toàn cảnh Covid sáng mùng 1 tháng 10 xin được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất. Kính chào và hẹn gặp lại.